Thưa quý vị và các bạn, hen suyễn là bệnh lý hô hấp mạn tính phổ biến.
Khi bệnh tiến triển nặng, người bệnh có thể bị đột tử nếu không được cấp cứu kịp thời.
Có nhiều yếu tố có thể khởi phát cơn hen và làm trầm trọng hơn các triệu chứng của bệnh.
Một trong các yếu tố đó là thời tiết.
Nhiều người bệnh hen suyễn có triệu chứng nặng hơn về mùa đông và xuân.
Nhưng cũng có không ít bệnh nhân khác có nhiều triệu chứng vào mùa hè.
Làm như thế nào để xử trí kịp thời và phòng ngừa cơn hen khởi phát vào ngày nóng?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ ạ, nhiều người thì nói rằng là hen suyễn vào mùa đông thì mới nguy hiểm.
Còn mùa hè thì có thể là vấn đề này sẽ không còn đáng ngại nữa.
Suy nghĩ này thì có đúng không ạ?
Bác sĩ có thể có những cái giải đáp cụ thể hơn.
Bệnh hen phế quản là một bệnh viêm mạn tính đường thở.
Nó đặc trưng bởi các triệu chứng là ho, khò khè, khó thở, nặng ngực.
Các triệu chứng này tồn tại dai dẳng và thay đổi về cường độ và thay đổi theo thời gian.
Thế thì hen phế quản thì có rất nhiều yếu tố mà kích thích khởi phát cái cơn hen.
Và trong đó thời tiết chỉ là một trong các yếu tố đó.
Do vậy mà có nhiều người thì hay bị khởi phát cơn hen vào mùa đông và mùa xuân.
Nhưng cũng có rất nhiều người là hay khởi phát cơn hen vào mùa hè khi mà thời tiết nóng.
Đặc biệt là những cái lúc mà thời tiết nó thay đổi từ nóng sang lạnh hoặc là độ ẩm từ cao sang thấp.
Thế thì cái quan điểm là mùa đông thì hay bị hen hơn.
Còn mùa hè thì không đáng ngại thì hoàn toàn sai lầm.
Nó sẽ tạo ra một cái tâm lý chủ quan cho người bệnh.
Và do vậy mà tôi phải khẳng định rằng là bất kỳ mùa nào đều có thể khởi phát cơn hen.
Nếu chúng ta không chú ý phòng tránh các yếu tố nguy cơ.
Và không chú ý vào cái quá trình điều trị của chúng ta.
Vậy thì như bác sĩ đã chia sẻ, không phải là mùa đông mới đáng ngại.
Mà mùa hè chúng ta cũng có những cái yếu tố có thể dễ gây khởi phát đối với hen suyễn.
Vậy thì cụ thể về vấn đề này như thế nào thưa bác sĩ?
Vào mùa hè thì có một số yếu tố mà nổi trội lên.
Có thể khiến cho bệnh nhân hen dễ bị khởi phát cơn hơn.
Thứ nhất là phấn hoa.
Thì mùa hè chúng ta thấy là có rất nhiều loại hoa, đúng không ạ?
Thì cái phấn hoa nó có thể phát tán ra môi trường rất là nhiều, đặc biệt là vào buổi sáng.
Thì phấn hoa là một trong những yếu tố kích thích khởi phát cái cơn hen ở bệnh nhân hen phế quản.
Thứ hai là cái độ ẩm không khí.
Mùa hè thì có những ngày độ ẩm không khí rất là cao.
Độ ẩm không khí cao cộng với cả cái không khí nóng.
Sẽ khiến cho cái luồng khí hít vào của chúng ta.
Nó vừa nóng vừa ẩm và dễ gây viêm đường thở hơn.
Ngoài ra thì cái độ ẩm cao vào mùa hè.
Có thể là môi trường thuận lợi để cho nấm mốc và bọ nhà phát triển.
Nấm mốc và bọ nhàn là hai trong số những nguyên nhân hàng đầu.
Mà gây ra cái cơn hen phế quản.
Thứ ba là trong mùa hè thì cũng cái môi trường cũng rất là ô nhiễm.
Có nhiều khói bụi này, khói bếp này, khói xe này có thể tích tụ.
Và ảnh hưởng đến đường thở của chúng ta.
Và cuối cùng là thời tiết vào mùa hè.
Thì có một số cái hình thái thời tiết cực đoan.
Có thể dẫn đến là cơn hen.
Ví dụ như là những cái cơn giông, những cơn mưa rào đột ngột chẳng hạn.
Thì nó làm thay đổi đột ngột nhiệt độ và độ ẩm.
Khiến cho người bệnh không thể thích nghi kịp.
Và có thể khởi phát những cơn hen.
Vâng ạ, thưa bác sĩ, như thế nào là cách xử trí đúng?
Khi mà cơn hen suyễn khởi phát.
Bác sĩ có thể chia sẻ và tư vấn một cách cụ thể hơn.
Đối với người bệnh ạ?
Nếu mà chúng ta thấy rằng chúng ta có các cái dấu hiệu tiền triệu.
Như tôi vừa nói thì các bạn phải nhanh chóng xác định xem.
Là liệu mình có vừa tiếp xúc với cả các yếu tố nào.
Mà gây khởi phát không?
Ví dụ như là phấn hoa, lông chó mèo.
Hoặc là không khí lạnh hay khói thuốc.
Mình tránh xa những cái yếu tố đó đầu tiên đã.
Sau đó thì chúng ta sẽ phải nhanh chóng dùng thuốc.
Và tùy vào mức độ của cơn hen.
Ví dụ những cơn hen mà nhẹ và vừa.
Thì chúng ta có thể sử dụng các thuốc giãn phế quản.
Tác dụng ngắn, cụ thể hay dùng trên thị trường.
Đó là salbutamol dạng hít xịt.
Thì lúc đấy chúng ta sẽ hít xịt khoảng.
Qua miệng khoảng hai lần, hai nhát đấy.
Sau đấy thì chúng ta nghỉ ngơi.
Sau khoảng 10 đến 15 phút nếu chúng ta đỡ rồi.
Thì thôi, còn nếu chúng ta vẫn chưa đỡ.
Chúng ta hít xịt thêm khoảng hai nhát nữa.
Thế còn đối với những trường hợp mà bệnh nhân.
Hen phế quản mức độ nặng hoặc mức độ nguy kịch.
Tức là bệnh nhân sẽ cảm thấy ngay lập tức.
Là khó thở rất là nhiều, nói không hết câu.
Hoặc thậm chí là không nói được vì người ta khó thở quá.
Hoặc là người nhà thấy bệnh nhân là tím tái.
Lú lẫn thì ngay lập tức là phải gọi.
Xe cấp cứu và cho bệnh nhân đến các khoa cấp cứu.
Tại các bệnh viện. Một lần nữa cảm ơn bác sĩ.
Đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn.
Bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Mức độ của bệnh hen có thể.